Thưa quý vị, liên quan tới vụ gần 200 học viên cai nghiện ma túy ở Sóc Trăng trốn chạy.
Và chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sóc Trăng cho biết đã khởi tố vụ án cố ý gây thương tích.
Chống người thi hành công vụ, hủy hoại tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 24 tháng 2, do mâu thuẫn cá nhân về việc nghi bị tố cáo sử dụng ma túy trong phòng.
Nên một nhóm học viên đã đánh gây thương tích cho bốn học viên khác ngay trong cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng.
Lợi dụng việc này, một số học viên đã kích động các học viên khác đập phá tài sản, phá khóa phòng.
Cổng rào, đục tường để trốn ra ngoài. Khi cán bộ quản lý cơ sở và lực lượng công an đến giải quyết.
Những học viên này đã tấn công khiến bốn cảnh sát bị thương.
Qua kiểm tra có 191 học viên đã trốn thoát ra ngoài. Đến ngày 29 tháng 2 có 140 học viên được đưa trở lại cơ sở.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Thanh Phong sinh năm 1991.
Trú tại phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương vì hành vi tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng vào ngày 30 tháng 4 năm 2023, Nguyễn Trí Đời gọi điện thoại cho Phong hỏi mua 100 g ma túy.
Đời yêu cầu Phong giao ma túy ở Kiên Giang. Đến khoảng 1 giờ 30 phút ngày 1 tháng 5, Phong đến khu vực thuộc ấp Bảy Chợ.
Xã Đông Thái, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang giao ma túy cho Đời thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Lực lượng công an thu giữ trên người Phong một khẩu súng.
Và 14 viên đạn, trong đó có 6 viên được gắn sẵn trong ổ quay của súng.
Mục đích Phong mang súng theo là để phòng thân.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phong 1 năm 6 tháng tù về tội tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Ngoài ra, Phong và Đời sẽ bị tòa án tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử về tội mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 tp hcm cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phan Văn Chiến, trú tại quận 7 về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày 21 tháng 1, Chiến vào cửa hàng trang sức trong trung tâm thương mại trên đường Đồng Khởi, phường Bến Nghé, quận 1.
Lợi dụng lúc nhân viên ra khỏi phòng, Chiến đã lấy trộm ba vòng trị giá khoảng 2,6 tỷ đồng bỏ vào túi giấy và nhanh chóng ra khỏi cửa hàng.
Vào tối ngày 24 tháng 1, Chiến vào cửa hàng thời trang trong trung tâm thương mại trên.
Tiếp tục lấy trộm hai bóp cầm tay, một ví đựng thẻ rồi cho vào túi sách, tổng giá trị tài sản khoảng 450 triệu đồng.
Từ tin báo của các bị hại, công an quận 1 khẩn trương vào cuộc điều tra.
Trích xuất hình ảnh camera tại các khu vực mua sắm ở hai cửa hàng nói trên để truy xét kẻ gian.
Vào ngày 26 tháng 1, các trinh sát đã đưa Chiến về trụ sở để làm rõ.
Tại cơ quan công an, Chiến khai nhận hành vi phạm tội, giao nộp toàn bộ tài sản đã chiếm đoạt và vụ việc vẫn đang được cơ quan công an xử lý.
Thưa quý vị, lợi dụng thời điểm sau Tết thì Trung tâm Thể dục Thể thao Bắc Quảng Nam chưa có hoạt động thường xuyên.
Nguyễn Văn Hiếu trú tại thị xã Điện Bàn đã đột nhập vào để trộm cắp tài sản.
Hiếu bị công an thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam bắt giữ chỉ sau một ngày gây án.
Vào ngày 26 tháng 2, nhận được tin báo về việc Trung tâm Thể dục Thể thao Bắc Quảng Nam bị kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản thiệt hại khoảng 25 triệu đồng.
Công an thị xã Điện Bàn đã nhanh chóng xác định Nguyễn Văn Hiếu.
Là thủ phạm gây ra vụ trộm cắp trên.
Kết quả điều tra ban đầu cho biết trong khoảng thời gian từ ngày 15 tháng 2 đến ngày 26 tháng 2.
Lợi dụng thời điểm sau Tết, Trung tâm Thể dục Thể thao Bắc Quảng Nam chưa có hoạt động thường xuyên.
Nguyễn Văn Hiếu đã 5 lần đột nhập vào ban đêm để trộm cắp tài sản.
Điều tra mở rộng vụ án, xác định Hiếu còn thực hiện hai vụ trộm cắp tài sản khác tại phường Điện Minh.
Bản thân đối tượng Hiếu đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và chưa xóa án tích.
Năm bánh heroin là tăng vật trong chuyên án vừa được công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An phá thành công.
Và bắt hai đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng là Phạm Văn Tiến, chú tại huyện Nghi Lộc và Đinh Bạt Long, chú tại huyện Thanh Trương.
Đây là mắt xích quan trọng trong đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài.
Thông qua đường tiểu ngạch thẩm lậu vào địa bàn huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Qua huyện Diễn Châu rồi đi ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Thủ đoạn của các đối tượng hết sức tinh vi, xảo quyệt khi ngụy trang dưới vỏ bọc lái xe gia đình.
Để vận chuyển ma túy.
Sau một thời gian điều tra vào ngày 26 tháng 2, tại khu vực đường rẽ lên cao tốc Bắc Nam.
Khi đang vận chuyển trái phép 15 bánh heroin.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Trần Tuấn Kiệt sinh năm 1992.
Hai năm tù về tội giết người và Giang Thành Dũng sinh năm 1983.
Sáu tháng tù về tội cố ý làm.
Hư hỏng tài sản. Trước khi gây án, cả hai bị cáo cùng trú tại phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng vào ngày 26 tháng 10 năm 2022, Kiệt điều khiển xe ô tô chở ông Trần Văn Thanh Bình.
Là bố của Kiệt đến đường Nguyễn Trung Trực, phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc để mua hải sản.
Tại đây Trần Tuấn Kiệt và ông Bình đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Huỳnh Văn Phồn và Giang Thanh Dũng.
Kiệt đã dùng tay đánh vào vùng mặt ông Phồn làm người này ngã đập đầu xuống đường.
Rồi tiếp tục dùng chân đá vào vùng đầu làm ông Phồn tử vong.
Kiệt điều khiển xe ô tô chở ông Bình định bỏ đi thì bị Dũng cầm một thanh kim loại đập nhiều cái.
Làm vỡ kính chắn gió phía sau của xe ô tô.
Sau khi biết ông Phồn tử vong, Kiệt đến công an thành phố Phú Quốc đầu thú.
Ngoài lĩnh mức án 12 năm tù, Kiệt còn bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền trên 400 triệu đồng.
Khoảng 2 giờ sáng nay ngày 1 tháng 3 tại cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết.
Thuộc địa phận xã Hồng Liêm, huyện Hàm Thuận Bắc, Bình Thuận.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa bốn xe tải.
Khiến một lái xe tử vong tại chỗ và một phụ xe bị thương nặng.
Khi đang lưu thông trên cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết thì phát hiện phía trước đang bị ùn tắc.
Nên lái xe đầu kéo mang biển số tp hcm dừng lại.
Do đi liền kề phía sau nên ba xe tải phía sau đã đâm liên hoàn vào nhau.
Khiến một lái xe tử vong tại chỗ, một phụ xe bị gãy chân đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn làm 4 xe tải đều hư hỏng.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn liên hoàn giữa bốn xe tải trên.
Cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết còn có hai xe ô tô đi theo hướng ngược lại do giảm tốc độ để xem và xảy ra va chạm nhẹ.
Vâng, và tiếp theo sẽ là các thông tin chính sách đáng chú ý sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách hạng phổ thông sẽ có thay đổi theo thông tư số 34.
về sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số mười bảy hai nghìn mười chín
Ban hành khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách trên các đường bay nội địa.
Thông tư này có hiệu lực từ ngày 1 tháng.
Các đường bay có khoảng cách dưới 500 km có mức giá trần là 1,6 triệu đồng một vé một chiều.
Với đường bay phát triển kinh tế xã hội và 1,7 triệu đồng một vé một chiều với các đường bay khác.
Các nhóm đường bay còn lại chịu mức tăng giá từ 50 đến 250 nghìn đồng một vé một chiều so với quy định cũ.
Phụ thuộc vào độ dài từng đường bay.

Y tế đề xuất sửa đổi, bổ sung, điều chỉnh một số nội dung của Điều 22 Luật Bảo hiểm y tế hiện hành.
Với trường hợp người bệnh tự đi khám bệnh, chữa bệnh bảo hiểm y tế không đúng tuyến.
Cụ thể, trong trường hợp người dân khám chữa bệnh trái tuyến cấp cơ bản.
Bệnh viện tỉnh hạng 2 và hạng 1 không được phân loại tuyến cuối. Bộ Y tế đề xuất hai phương án.
Phương án 1 là người tham gia bảo hiểm y tế sẽ được chi trả 60% chi phí nội trú và 40% chi phí ngoại trú.
Trừ các cơ sở thuộc huyện là 100% nội và ngoại trú.
Phương án 2 là giữ nguyên theo quy định hiện hành, 100% chi phí điều trị nội trú.
Và không thanh toán chi phí khám chữa bệnh ngoại trú, trừ các cơ sở thuộc huyện là 100% nội và ngoại trú.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch kiểm tra đánh giá các dự án đầu tư của thành phố năm 2024.
Nhằm nâng cao hiệu quả đầu tư các chương trình, dự án đầu tư.
Đảm bảo các mục tiêu, định hướng phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Theo đó, thành phố tiếp tục tổ chức kiểm tra hoàn thành các dự án thuộc danh mục kế hoạch kiểm tra, đánh giá dự án năm 2025.
Gồm 28 dự án đầu tư công, dự án sử dụng vốn nhà nước ngoài đầu tư công và 22 dự án vốn ngoài ngân sách.
Đối với danh mục dự án mới sẽ tổ chức kiểm tra dự án đầu tư công thuộc thẩm quyền phê duyệt của cấp thành phố 30 dự án.
Lĩnh vực giao thông vận tải 15 dự án, lĩnh vực nông nghiệp và phát triển nông thôn 9 dự án.
Lĩnh vực văn hóa xã hội 5 dự án, lĩnh vực tái định cư 1 dự án.
Thưa quý vị, Bộ Công an vừa hoàn thành dự thảo hồ sơ đề nghị xây dựng luật dữ liệu.
Để lấy ý kiến đóng góp của các cơ quan tổ chức cá nhân và thông tin này trên báo Công an Nhân dân.
Bộ Công an đề xuất xây dựng luật dữ liệu với các chính sách lớn như sau.
Quy định về xây dựng, phát triển, xử lý, quản trị dữ liệu, ứng dụng khoa học công nghệ trong xử lý dữ liệu.
Quy định về cơ sở dữ liệu tổng hợp quốc gia.
Quy định về Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Và quy định về sản phẩm, dịch vụ liên quan đến dữ liệu.
Tại dự thảo báo cáo, Bộ Công an đề nghị Chính phủ giao các bộ ngành rà soát sửa đổi.
Bổ sung hoặc đề xuất sửa đổi bổ sung các văn bản quy phạm pháp luật có liên quan đến dữ liệu.
Cho phù hợp với quy định của luật dữ liệu.
Dư luận xã hội và nhiều người nghỉ hưu đang băn khoăn khi hai mức đề xuất tăng lương hưu.
Và 15% từ ngày 1 tháng 7 năm 2024 có sự chênh lệch quá lớn.
Và liên quan đến vấn đề này, trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng nay có bài viết.
Tăng lương hưu như thế nào là phù hợp?